Xin được chuyển sang các tin tức an ninh trật tự.
Liên quan tới vụ sập mỏ titan Bình Thuận khiến một người chết, ba người mất tích.
Đến cuối ngày hôm qua 16 tháng 10, việc tìm kiếm ba công nhân bị vùi lấp dưới bãi cát.
Tại mỏ titan Nam Suối Nhum vẫn đang diễn ra khẩn trương.
Theo thông tin từ Công an huyện Hàm Thuận Nam, tỉnh Bình Thuận.
Thời điểm xảy ra sự cố, 16 h ngày 15 tháng 10 có 5 công nhân đang làm việc.
Bãi cát từ độ cao 20 mét sạt lở vùi lấp 4 người.
Một người may mắn chạy thoát là anh Phan Văn Hưng, tổ trưởng tổ khai thác của công trường.
Ngay sau khi sự việc xảy ra, Công an huyện Hàm Thuận Nam, tỉnh Bình Thuận.
Đã triển khai lực lượng phối hợp với công an xã Thuận Quý và chính quyền địa phương.
Huy động lực lượng tại chỗ khẩn trương ứng cứu tìm kiếm người bị nạn.
Đồng thời điều tra xác minh làm rõ nguyên nhân xảy ra vụ việc.
Lực lượng chức năng đã tìm thấy thi thể của một nạn nhân tên là Bùi Quang Trình.
Sinh năm 1974, thường trú tại huyện Cẩm Khê, tỉnh Phú Thọ.
Lực lượng chức năng công an tỉnh đã tổ chức khám nghiệm hiện trường, khám nghiệm tử thi.
Và lấy lời khai của một số nhân viên của công ty Tân Quang Cường để làm rõ vụ việc.
Vào ngày hôm nay, các lực lượng chức năng của Công an tỉnh Bình Thuận.
Công an huyện Hàm Thuận Nam cùng với công ty Tân Quang Cường tiếp tục khẩn trương.
Tìm kiếm các nạn nhân còn lại và củng cố làm rõ vụ việc để xử lý theo quy định của pháp luật.
Với hành vi lao thẳng xe khiến một thành viên của tổ tuần tra 911 công an thành phố Đà Nẵng bị thương.
Trong lúc làm nhiệm vụ vào tối ngày 6 tháng 10 vừa qua, Đỗ Chí Dũng sinh năm 1999.
Trú tại phường Tân Chính, quận Thanh Khê, đã bị cơ quan cảnh sát điều tra công an quận Hải Châu.
Tiến hành khởi tố và bắt tạm giam về hành vi chống người thi hành công vụ.
Trước đó, tổ tuần tra 911 công an thành phố.
Đang thực hiện nhiệm vụ tại khu vực trung tâm hành chính Đà Nẵng thì phát hiện hai thanh niên.
Có biểu hiện nghi vấn nên ra hiệu lệnh dừng xe để kiểm tra. Tuy nhiên, đối tượng tiếp tục tăng ga bỏ chạy.
Và đâm vào Thượng úy Nguyễn Thành Vinh thuộc phòng cảnh sát cơ động công an thành phố khiến đồng chí này.
Bị thương vùng đầu phải nhập viện. Được biết, đối tượng Dũng có một tiền án về tội cố ý gây thương tích.
Công an tỉnh Cao Bằng vừa phát hiện 4 công dân Trung Quốc nhập cảnh trái phép vào Việt Nam.
Theo thông tin ban đầu, 4 trường hợp trên.
Có độ tuổi từ 17 đến 30 tuổi, đều đến từ tỉnh Quý Châu, Trung Quốc.
Vượt biên trái phép vào Việt Nam nhằm mục đích tìm đường xuất cảnh sang Lào tìm việc làm.
Cụ thể vào khoảng 1 giờ ngày 16 tháng 10 năm 2022 tại km số 7 quốc lộ 3 thuộc xóm Bản Gủn.
Xã Ngũ Lão, huyện Hòa An, tỉnh Cao Bằng, tổ công tác do phòng quản lý xuất nhập cảnh chủ trì.
Phối hợp với phòng cảnh sát giao thông công an tỉnh Cao Bằng phát hiện trong xe ô tô mang biển số 20A.
Có hai người đàn ông Việt Nam gồm Nguyễn Văn Anh sinh năm 1995 là lái xe, Nguyễn Bảo Ngọc sinh.
Năm 1983, cùng trú tại thành phố Thái Nguyên, tỉnh Thái Nguyên và bốn người Trung Quốc không xuất trình.
Được giấy tờ nhập cảnh hợp pháp. Hiện vụ án đang được cơ quan an ninh điều tra công an tỉnh Cao Bằng.
Tiếp tục điều tra làm rõ.
Thủ tướng đề nghị các ngân hàng thương mại tuân thủ pháp luật, cụ thể như thế nào?
Xin mời quý vị tiếp tục theo dõi cụm tin chính sách sau. Tại buổi gặp mặt với lãnh đạo 70 ngân hàng, Thủ tướng.
Tiêu cực, lợi ích nhóm sẽ bị xử lý nghiêm. Thủ tướng Chính phủ vừa có công văn số 961 gửi Ủy ban nhân dân tỉnh Lạng Sơn về việc hoàn thiện.
Thủ tục triển khai dự án thành phần 2 đoạn Hữu Nghị Chi Lăng, dự án BOT xây dựng đường cao tốc Bắc Giang Lạng Sơn.
Theo đó, Thủ tướng cho phép tách khỏi dự án BOT Bắc Giang Lạng Sơn thành dự án độc lập để triển khai.
Thực hiện theo quy định hiện hành, giao Ủy ban nhân dân tỉnh Lạng Sơn tiếp tục là cơ quan chủ quản.
Để tổ chức thực hiện dự án thành phần 2 sau khi tách theo đúng các quy định của pháp luật.
Sở Công Thương Hà Nội đã có văn bản gửi đến các doanh nghiệp đầu mối và thương nhân phân phối hoạt động.
Kinh doanh xăng dầu, các doanh nghiệp bán lẻ xăng dầu đang có hoạt động kinh doanh trên địa bàn Hà Nội.
Theo đó, Sở Công Thương Hà Nội yêu cầu các doanh nghiệp đầu mối, thương nhân phân phối xăng dầu trên địa bàn Hà Nội.
Phải chịu trách nhiệm đối với các trường hợp cửa hàng bán lẻ xăng dầu thuộc hệ thống đóng cửa không bán hàng.
Hoặc bán hàng hạn chế do thiếu hàng hoặc do chiết khấu quá thấp, không đủ bù đắp chi phí.
Doanh nghiệp bán lẻ chịu lỗ trong thời gian dài.
Vào hồi 7 giờ ngày 17 tháng 10, vị trí tâm bão ở vào khoảng 19,7 độ Vĩ Bắc, 116,9 độ Kinh Đông.
Cách quần đảo Hoàng Sa khoảng 600 km về phía đông bắc.
Sức gió mạnh nhất vùng gần tâm bão mạnh cấp 11, 12, từ 103 đến 133 km trên giờ, giật cấp 14.
Di chuyển theo hướng Tây Tây Nam.
Với tốc độ khoảng 15 20 km trên giờ. Từ 48 đến 72 giờ tiếp theo, bão di chuyển chủ yếu theo hướng Tây.
Mỗi giờ đi được từ 10 đến 15 km và suy yếu dần, cường độ mạnh cấp 8, giật cấp 10.
Đêm qua, một vụ sạt lở nghiêm trọng đã xảy ra tại bờ sông Thạch Hãn.
Đoạn qua địa bàn thôn Như Lệ, xã Hải Lệ, thị xã Quảng Trị, tỉnh Quảng Trị.
Các lực lượng chức năng đã trắng đêm hỗ trợ người dân tìm kiếm một người bị mất tích.
Nhận được tin báo.
Về vụ sạt lở dẫn đến sập nhà, lực lượng cảnh sát phòng cháy chữa cháy và cứu nạn cứu hộ công an tỉnh Quảng Trị.
Đã đến hiện trường phối hợp cùng với các lực lượng có liên quan tìm kiếm.
Đến khoảng 6 giờ sáng nay đã tìm thấy một thi thể nạn nhân mất tích.
Vâng, đến thời điểm này nước lũ cơ bản đã rút, công tác khắc phục ở vùng đồng bằng cũng như vùng núi.
Đang được các địa phương ở Quảng Trị tập trung.
Tuy nhiên, khó khăn nhất đối với tỉnh Quảng Trị là tuyến đường quốc lộ 15D đi qua cửa khẩu quốc tế La Lai bị sạt lở nghiêm trọng.
Một vấn đề lớn nhất của tỉnh Quảng Trị là sạt lở tuyến đường quốc lộ 15D đi cửa khẩu quốc tế La Lây tại km 700 + 745 đến km 7 + 900.
Một phần quả đồi sụt sâu khoảng 5 bảy mét, đoạn sụt lún dài khoảng 200 m, chiều rộng khoảng 200 mét.
Huyện Đắk Rông đã di rời khẩn cấp hơn 40 hộ dân.
Tại Quảng Bình, mưa lớn những ngày qua đã khiến cho nhiều tuyến đường và nhà dân bị ngập lụt chia cắt, tập trung chủ yếu là ở hai huyện Lệ Thủy, Quảng Ninh.
Mưa lớn đã khiến cho hơn 300 nhà dân ở các huyện Lệ Thủy, Quảng Ninh bị ngập lụt, nhiều tuyến đường huyện Lệ Thủy bị ngập sâu trên 0,5 mét.
Huyện Lệ Thủy đã lên kế hoạch di rời hơn 3.600 hộ với hơn 11.000 người dân tại các khu vực ngập lụt sâu sang các nhà cao tầng, nhà kiên cố. Quý vị và các bạn.
Sau 5 ngày diễn ra với sự tham gia trách nhiệm của 74 đoàn với gần 600 tác phẩm cùng phần dự thi của 84 người dẫn chương trình đến từ công an các đơn vị địa phương.
Liên hoan truyền hình phát thanh Công an Nhân dân lần thứ 13 đã bế mạc vào tối ngày hôm qua 16 tháng 10 tại Cần Thơ.
Dự lễ bế mạc có ông Dương Tấn Hiển, Ủy viên Ban Thường vụ Thành ủy, Phó Chủ tịch Thường trực Ủy ban nhân dân thành phố Cần Thơ.
Thiếu tướng Đỗ Triệu Phong, Cục trưởng Cục Truyền thông Công an Nhân dân.
Trưởng ban tổ chức Liên hoan truyền hình phát thanh Công an Nhân dân lần thứ 13.
Liên hoan truyền hình phát thanh Công an Nhân dân lần thứ 13 khép lại với nhiều cảm xúc, dấu ấn và thành công tốt đẹp.
Nhưng hơn tất cả là tình cảm, trách nhiệm của những người làm báo truyền hình phát thanh công an nhân dân.
Sự tận tình, chu đáo, nồng hậu của lãnh đạo và nhân dân thành phố Cần Thơ đã dành cho liên hoan.
Liên hoan năm nay có gần 500 cán bộ phóng viên, người dẫn chương trình với gần 600 tác phẩm dự thi ở các thể loại.
Tác phẩm báo chí về đề tài an ninh trật tự, tác phẩm nghệ thuật và chương trình chuyên biệt.
Chuyên mục an ninh trật tự, tác phẩm phát thanh về đề tài an ninh trật tự và thi phát thanh viên người dẫn chương trình.
Phát biểu tại lễ bế mạc, Thiếu tướng Đỗ Triệu Phong, Cục trưởng Cục Truyền thông Công an Nhân dân.
Trưởng ban tổ chức liên hoan khẳng định, liên hoan lần này là một trong những dấu mốc ý nghĩa trong năm đầu tiên.
Triển khai thực hiện nghị quyết số 13 của Trung ương về phương hướng phát triển kinh tế xã hội.
Đảm bảo an ninh quốc phòng vùng đồng bằng sông Cửu Long đến năm 2030, tầm nhìn đến năm 2045.
Và nghị quyết số 12 của Bộ Chính trị về đẩy mạnh xây dựng lực lượng công an nhân dân thực sự trong sạch.
vững mạnh, chính quy, tinh nhuệ, hiện đại, đáp ứng yêu cầu nhiệm vụ trong tình hình mới. Văn hóa tư tưởng. Theo đánh giá, chất lượng các tác phẩm tham gia liên hoan khá đồng.
Liên hoan lần này đã góp phần tạo động lực và niềm tin cho những người làm báo công an.
Kịp thời đề xuất các giải pháp thiết thực, tìm ra hướng đi và hướng phát triển trong thời kỳ công nghệ số.
Thường xuyên quan tâm và quyết tâm.
Biến thách thức thành cơ hội, thực hiện thắng lợi mục tiêu làm chủ công nghệ.
Trong lĩnh vực báo chí, truyền thông của lực lượng công an nhân dân.
Chú trọng công tác đào tạo, xây dựng nguồn nhân lực chất lượng cao, trang bị trang cấp các trang thiết bị kỹ thuật hiện đại.
Nâng cao chất lượng, hiệu quả công tác tuyên truyền, đáp ứng yêu cầu trong tình hình mới.
Các kỳ liên hoan tiếp theo, ban tổ chức sẽ nghiên cứu và mở rộng thêm thể loại dự thi.
Cho các tác phẩm được sản xuất và phân phối trên nền tảng số.
Ban tổ chức tin tưởng và sẽ chờ đón những tác phẩm có chất lượng cao, đón đầu xu hướng phát triển công nghệ số.
Theo đánh giá của ban giám khảo, chất lượng của các tác phẩm tham gia liên hoan khá đồng đều.
Được đầu tư công phu, sáng tạo, có chiều sâu, có tính phản biện và đề xuất được những giải pháp thiết thực.
Đặc biệt có tác phẩm tác giả đeo bám 5 năm, đeo bám nhân vật để có được 20 phút phim tài liệu đặc sắc gây ấn tượng mạnh đối với người xem. Số lượng tác phẩm về gương.
Việc tốt cũng tăng lên, vượt xa so với cuộc thi báo chí mang tính toàn quốc hiện nay.
Hình thức thể hiện các tác phẩm phong phú, sáng tạo, âm thanh hình ảnh ấn tượng, chuyên nghiệp và tiếp cận được cách thể hiện của truyền thông hiện đại. Cạm bẫy và những hệ lụy hai kỳ phát sóng.
Điều đó cho thấy sự tiến bộ và trưởng thành nhanh chóng của đội ngũ làm báo phát thanh, truyền hình của lực lượng công an nhân dân qua mỗi kỳ liên hoan.
Phim tài liệu Đường về của Ma Rừng bắt đầu khi tôi xây dựng đã xác định đi theo nhân vật đến cuối đời, có thể là 15 năm, 10 năm, 20 năm.
Sau 5 năm nay tôi đã xây dựng bộ phim để tham gia liên hoan truyền hình công nhân này.
Sau kỳ liên hoan lần này thì tôi tiếp tục để theo nhân vật, theo câu chuyện đẹp của hai vợ chồng bên đương tựa sống hạnh phúc với nhau.
Và cũng như xây dựng hình ảnh của người công an nhân dân cùng với ông bà thường xuyên tình quân dân.
Và cũng như để xóa dần cái sự hủ tục mê tín dị đoan ở nơi vùng cao kia.
Tôi đã từng tham dự rất nhiều kỳ cuộc liên hoan truyền hình phát thanh Công an Nhân dân.
Và đây là lần thứ 13 tại Cần Thơ tôi để lại.
Cho tôi nhiều ấn tượng rất là sâu sắc.
Thứ nhất là tôi thấy công tác tổ chức của ban tổ chức rất là chu đáo, hiệu quả và thân thiện.
Thứ hai là về cái nội dung trong phần trao giải của cái lễ bế mạc tôi rất là phong phú và đa dạng, khác với mọi khi. Ban giám khảo đã lựa chọn ra 66 giải.
Vàng, 135 giải bạc và 236 bằng khen cho các tác giả, tác phẩm xuất sắc.
Liên hoan truyền hình phát thanh Công an Nhân dân lần thứ 13 năm 2022.
Khép lại với những dấu ấn đẹp về người chiến sĩ công an.
Góp phần nâng cao công tác tuyên truyền, phổ biến pháp luật.
Lan tỏa hình ảnh công an nhân dân với tinh thần vì nước quên thân, vì dân phục vụ.